Thưa quý vị, sau 10 tháng Nga phát động chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã khiến cả thế giới bất ngờ.
Khi có chuyến thăm thần tốc và chớp nhoáng đến Mỹ vào ngày 21 tháng 12 vừa qua.
Chuyến đi này của ông Zelensky đặt ra mục tiêu nhằm kêu gọi viện trợ quân sự.
Cũng như sự ủng hộ của Mỹ đối với cuộc chiến ở Ukraine.
Có thể nói, mức độ ủng hộ của Mỹ chính là cơ sở cho thấy.
Cuộc chiến ở Ukraine còn có thể kéo dài đến khi nào?
Trong mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đi sâu phân tích.
Những tác động xoay quanh chuyến thăm Mỹ vừa qua của Tổng thống Volodymyr Zelensky.
Với sự tham gia của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Công Tuấn.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quốc tế Trường Đại học Đại Nam.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bất ngờ có chuyến thăm tới Mỹ.
Gặp gỡ người đồng cấp Joe Biden và có bài phát biểu chung tại Quốc hội Mỹ.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của nhà lãnh đạo Ukraine.
Từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại nước láng giềng vào cuối tháng 2.
Cuộc gặp trực tiếp lần này diễn ra trong thời điểm quan trọng của cuộc xung đột ở Ukraine.
Giới chuyên gia nhận định chuyến thăm Mỹ của ông Zelensky.
Nhằm tái khẳng định sự ủng hộ của Washington đối với Kiev.
Cũng như cho thấy tầm quan trọng của Tổng thống Biden.
Trong nỗ lực khôi phục Liên minh phương Tây.
Đối phó với Nga và chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow.
Sự việc ông Zelensky sang thăm Mỹ.
Để mà tiếp tục được cái sự ủng hộ của Mỹ, đặc biệt là cái đảng Dân Chủ với cái nhiệm kỳ sắp hết của Hạ viện.
Để mà muốn tăng thêm về viện trợ, tăng thêm về vũ khí để mà nghĩa là kéo dài cuộc chiến tranh này.
Vận hành được nó, đào tạo nó thì lại cũng phải tương đối dài. Đấy, bởi vậy cho nên là cũng không hy vọng gì nó có thể là giống như một cái đòn.
Nghĩa là quyết định cho cái chiến trường này, trông vào cái vũ khí này thì tôi cho là cũng khó lòng.
Không chỉ có Mỹ, vừa qua, các tổ chức chính phủ và nhiều nước châu Âu cũng đã công bố thêm.
Các gói viện trợ quân sự và nhân đạo cho Ukraine trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Đang hết sức gay cấn. Điều này cũng đồng nghĩa với việc chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.
Tại Ukraine vẫn chưa thể đi đến hồi kết. Trong khi đó, sự phụ thuộc vào các nguồn viện trợ nước ngoài.
Cũng có thể mang lại cho Ukraine nhiều rủi ro và khiến cho nước này trở thành bên chịu nhiều thiệt hại nhất.
Trong cuộc xung đột.
Tuần qua, nhiều tổ chức chính phủ khác như Ngân hàng Thế giới cũng thông qua gói cứu trợ mới.
Trị giá 610 triệu đô la Mỹ cho Ukraine. Hôm 15 tháng 12, Liên minh châu Âu đã đạt được thỏa thuận.
Cung cấp cho Ukraine khoản tài trợ hơn 19 tỷ đô la Mỹ vào năm tới.
Trong khi đó, Quỹ tiền tệ quốc tế mới đây đã phê chuẩn một chương trình kéo dài 4 tháng nhằm duy.
Trì ổn định kinh tế tại Ukraine và giúp thúc đẩy các nhà tài trợ góp quỹ nhiều hơn. Việc vẫn tiếp.
Tục có thêm các gói viện trợ cho Ukraine, đồng nghĩa với việc xung đột giữa Nga-Ukraine vẫn chưa thể chấm dứt.
Hiện nay, cuộc tấn công và phòng thủ bằng tên lửa sẽ trở thành hoạt động chiến đấu lớn tiếp theo trong.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine. Mỹ đang tìm cách thiết lập hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo.
Nhiều lớp nhằm ngăn chặn tác động từ các cuộc tấn công tên lửa của Nga. Vì vậy, nếu tấn công.
Tên lửa và phòng thủ có thể tạo ra thế cân bằng mới. Xung đột giữa Nga-Ukraine sẽ tiếp tục kéo.
Dài. Mỹ càng cung cấp nhiều vũ khí, thiết bị chống tên lửa cho Ukraine thì triển vọng đàm phán giữa.
Nga-Ukraine càng mờ nhạt. Chiến tranh kéo dài sẽ khiến các bên thiệt hại về nhiều mặt, đặc biệt là.
Ukraine. Sự phụ thuộc vào viện trợ nước ngoài cũng sẽ khiến Ukraine phải đối mặt với nhiều rủi ro.
Trong tương lai. Trong khi đó, các chuyên gia phân tích cho rằng việc Mỹ và phương Tây hỗ trợ ở mức độ nào.
Sẽ quyết định việc Kiev có thể tiếp tục cuộc chiến trong bao lâu. Cuộc gặp gỡ giữa Zelensky với Hạ viện vừa qua.

Từ phía Nga, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cảnh báo việc các nước phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine sẽ chỉ làm trầm trọng thêm cuộc xung đột hiện nay.
Nếu như cuộc chiến tiếp tục kéo dài, nền kinh tế Ukraine sẽ rơi vào kiệt quệ.
Và Ukraine sẽ là bên phải chịu thiệt hại nặng nề nhất trong cuộc xung đột này.
Ukraine thì hầu như cạn kiệt cái nền kinh tế, năm nay người ta nói là âm 30% GDP.
Tức là hầu như là không có một cái tác dụng gì về cái cơ sở của mình để phục vụ cho cuộc chiến tranh.
Mà hoàn toàn trông chờ vào Mỹ và các nước phương Tây.
Đấy, bởi vậy cho nên là nếu như Mỹ và các nước phương Tây cứ tiếp tục tức là rút tiền vào.
Thì cái cuộc chiến này tôi cho rằng là nó sẽ rất là kéo dài.
Cái điều mà cả thế giới đều đồng tình ủng hộ đó là hai bên phải ngồi vào bàn đàm phán.
Để giải quyết căn cốt cái vấn đề này thông qua thì nghĩa là đàm phán hòa bình.
Đấy, với cái sự hợp tác của các nước lớn cũng như hợp tác của Liên Hợp Quốc.
Còn nếu như cứ tiếp tục cái cuộc chiến này.
Thì nước thiệt hại lớn nhất đó là Ukraine.
Đấy. Sau đó là đến Nga, đến các nước Liên minh châu Âu.
Các chuyên gia đều chung nhận định cả Nga và phương Tây đều đang thực sự chuẩn bị.
Cho một cuộc chiến trường kỳ và phương Tây đã thể chế hóa hỗ trợ tài chính và quân sự cho Ukraine.
Dù tất cả các bên liên quan đều nói rằng họ sẵn sàng đàm phán.
Giải pháp này vẫn là khó khả thi trong thời gian trước mắt.
Do sự khác biệt quá lớn về quan điểm của các bên.
Có thể thấy rõ ràng rằng chuyến đi vừa qua của Tổng thống Zelensky đã đạt được mục đích.
Khi vừa tranh thủ được sự ủng hộ của Mỹ.
Vừa nhận được nguồn viện trợ bổ sung cần thiết để Ukraine tiếp tục cuộc chiến với Nga.
Chưa rõ đâu sẽ là bên được lợi nhất trong cuộc chiến này.
Tuy nhiên, về lâu dài, chiến tranh sẽ chỉ mang lại những mất mát.
Đau thương và thiệt hại cho người dân cũng như đất nước Ukraine.
Điều mà cả thế giới mong đợi lúc này là các bên có thể gạt bỏ những bất đồng quan điểm.
Để ngồi vào bàn đàm phán nhằm tìm kiếm cơ hội hòa bình. Mục Thế giới.
Chiều vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.